qua những biện pháp nghiệp vụ ban chuyên án xác định tùng có một người chú ruột ở xã iaka huyện iaka tỉnh đắk lắk

ngay trong ngày tùng được di lý về bình phước
Tại nhà của người chú của Tùng, đồng thời nhanh chóng xác định nơi nghi can đang lẩn trốn. Qua rà soát các cơ sở lưu trú, ban chuyên án xác định Tùng đang có mặt tại một nhà nghỉ, cách nhà người chú không xa. Các mũi trinh sát xác định lập tức có mặt để áp sát triển khai và vây bắt Tùng. Ngay trong ngày, Tùng được di lý về.
Tại cơ quan công an, Tùng ban đầu loanh quanh chối tội, tìm mọi lý do ngoại phạm. Nhưng bằng tất cả những chứng cứ sắc bén mà cơ quan điều tra thu thập được, thì Tùng đã thừa nhận hành vi giết hại ông Ngọc để cướp 3 nhẫn vàng có trọng lượng là 1,3 cây, 1,3 triệu tiền mặt.
Ban chuyên án cũng đã lập tức dẫn giải Tùng đến hiện trường gây án và những nơi y tiêu thụ tài sản, phi tang phương tiện để thu hồi tang vật phục vụ công tác điều tra.
ban chuyên án cũng đã lập tức dẫn dải tùng đến hiện trường gây án và những nơi y tiêu thụ tài sản phi tăng phương tiện để thu hồi tăng vật phục vụ công tác điều tra
Do bị va đập mạnh với quai mũ bị đốt cháy dở dang. Trên có những cái vùng cằm có những cái tử thi vẫn còn để lại có những một cái.
do bị va đập mạnh với quai mũ bị đốt cháy rở ràng

Danh tính nạn nhân dần được xác định là ông Mai Hồng Quảng, 59 tuổi, quê ở huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình, trú tại tổ 27 phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Theo nguồn tin thì trước đây ông Quảng làm công nhân trong nhà máy cơ khí CK120 trên đường Trương Định, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Cơ quan phân cho một căn nhà tập thể ở tổ 27 phường Giáp Bát.
Ông Quảng cũng từng có tới 3 đời vợ, 3 người con nhưng không sống chung với ai và ở một mình tại căn nhà mà cơ quan phân cho.
Cách đây 5 năm, ông Quảng về hưu và sống bằng nghề chạy xe ôm ở cổng sau của bến xe Giáp Bát.
Thường ngày hàng xóm vẫn thấy ông đi làm từ 19 giờ đến 22 giờ thì trở về nhà.
Bác Quảng là hàng xóm của nhà tôi.
Thì bác cũng là xe ôm mà tôi cũng là xe ôm.
Thế thì nói chung là bác ấy sinh hoạt thì rất đều đặn và bác ấy đi thì hôm nào mà muộn lắm là tầm 10 giờ 10 rưỡi.
Còn đa phần là bác ấy về sớm hơn vì bác ấy bản thân là sống có một mình.
Thế thì cái hôm mà xảy ra cái vụ án ấy thì là bác ấy đi thì 9 giờ, bác ấy quay về nhà, bác có mặc thêm quần áo thì bác lại nổ máy bác lại đi.
Từ những đặc điểm về nhân thân đã khiến cơ quan điều tra đặt câu hỏi, liệu cái chết của nạn nhân có liên quan đến chuyện tình ái hay không?
Có lẽ là chúng tôi cũng đặt ra nhiều giả thiết ngay từ đầu, bởi vì là bị hại cũng là người ở độc thân, cũng đã có gia đình nhưng mà cũng đã ly hôn và vợ con thì ở riêng.
Thế nhưng qua nắm tình hình ở địa phương thì thấy rằng là một là cái người bị hại người ta ở là rất là chan hòa, nhẹ nhàng, không có va chạm với ai.
Cái thứ hai là chủ yếu là đi làm thêm buổi tối thôi, chứ ban ngày không đi.
Thế mà là một con người là lúc nào cũng chỉnh chu, ăn mặc rất đàng hoàng, sạch sẽ.
Cho nên là cái việc mà xác định là có việc mâu thuẫn ở bên ngoài là rất ít, quần chúng nhân dân cung cấp như vậy.
Thế và tối hôm trước thì người ta vẫn xác định là bị hại vẫn cứ đi về nhà lúc trước 6 giờ.
Thế cho nên với những cái nhận định và cái xác minh ban đầu ấy, chúng tôi khẳng định rằng là những cái nguyên nhân về vấn đề mâu thuẫn trong sinh hoạt.
Thế rồi mâu thuẫn về tình ái là khả năng rất ít.
Mà chủ yếu là.
Do cái đối tượng là do quen biết trong vấn đề là lĩnh vực chở xe ôm, chở đi trở lại nhiều lần.
Cho nên là biết được cái quy luật hoạt động của bị hại cũng như là cái việc bị hại.
Ở một mình như vậy, cho nên dẫn đến cái việc là nảy ra ý định để mà giết bị hại để cướp tài sản.
Liên tiếp sau đó là những cuộc hội ý chớp nhoáng được diễn ra.
Và sau khi đi đến thống nhất, các điều tra viên nhận định nhiều khả năng nạn nhân bị đối tượng cướp xe ôm, sau đó đốt xác phi tang.
Nhận định này dường như hơi táo bạo, ít phù hợp với quy luật của các vụ cướp xe ôm thông thường.
Tuy nhiên nó lại phù hợp với tính chất những vụ án xảy ra gần đây vì mục đích che giấu hành vi phạm tội của mình.
Mà các đối tượng có thể ra tay man dợ với nạn nhân, khiến cho cơ quan điều tra khó tìm ra được tung tích của nạn nhân.
Tuy nhiên, có một câu hỏi lớn chưa có được lời giải đáp trong vụ án này là thủ phạm có phải là người quen.
Thân với nạn nhân hay không? Bằng cách nào để tìm ra thủ phạm?
Những câu hỏi nghi vấn luôn được đặt ra. Liệu thủ phạm giết nạn nhân cướp tài sản là chiếc xe máy hay có mục đích nào khác?
Các điều tra viên tiếp tục chia thành nhiều mối đi xác minh về những thông tin liên quan đến nạn nhân.
Đồng thời triển khai các kế hoạch để truy tìm thủ phạm.
Tại khu vực bến xe Giáp Bát sắc.
Minh, một số người biết việc như cánh xe ôm là đồng nghiệp của ông Quảng thì được biết.
Khoảng 19 h 30 ngày 28 tháng 11, ông Quảng có đi xe máy hiệu Jupiter màu đỏ biển kiểm soát 29.
Chở một thanh niên cao gầy, tóc rũ trước trán, đi đâu không rõ và không thấy quay lại.
Thực ra là hai anh em vẫn còn đùa cũng dựng xe ở đấy. Thì là lúc ý tầm là khoảng 7 giờ. Đấy, đùa thì tôi lại.

Tôi cũng chẳng thấy ông Quảng về. Đấy. Thế thôi, chứ còn đến tận hôm sau thì bắt đầu am mới thấy cái coi là công an bắt đầu am mới xuống đây coi là thấy hỏi vụ ông Quảng bị giết ở dưới sông Nhuệ, ở dưới Chùa Đậu.
Qua quan sát của điều tra viên thì tại bến xe này được lắp đặt nhiều camera giám sát các hoạt động của khách ra vào bến.
Với kinh nghiệm nhiều năm trong điều tra các vụ án mở, các điều tra viên nhận thấy những chiếc camera thế này rất hữu ích để tìm ra đối tượng phạm tội trong các vụ án hình sự.
Có thể những camera này sẽ ghi lại những hình ảnh mà đối tượng đã đến thuê ông Quảng trở đi.
Tiếp tục tìm hiểu sâu về thông tin cũng như tìm cách nhận diện được đối tượng.
Đề nghị được cung cấp toàn bộ hình ảnh giám sát từ hệ thống camera quanh khu vực bến xe.
Qua rà soát hàng trăm tiếng hình ảnh do camera ghi lại thì phát hiện người đàn ông lái xe ôm được xác định là ông Quảng.
Chở một đối tượng có đặc điểm nhận dạng giống như lời khai của nhân chứng đã cung cấp trước đó.
Đi trên chiếc xe Jupiter màu đỏ biển kiểm soát 29I1.
Manh mối về đối tượng đã được hé mở, nhưng tìm đối tượng có đặc điểm nhận dạng như trên ở đâu?
Đặt ra cho cơ quan điều tra lúc này. Lãnh đạo phòng phân công thì tổ công tác chúng tôi được phân công rà soát tại khu vực mà nơi ông Quảng hành nghề đón xe ôm. Thì tại đây thì chúng tôi đã tiến hành phát động quần chúng gặp gỡ tất cả các những người hành nghề xe ôm và thường đứng đón khách cùng với ông Quảng này. Thứ hai là gặp gỡ những người mà hành nghề.
Bán hàng rong, những người bán quán nước tại khu vực bến xe Giáp Bát, và qua thông tin mà những người dân cung cấp thì bản thân chúng tôi đã qua gặp gỡ những người này đã dựng lên được đặc điểm đối tượng.
Và đối tượng qua người dân cung cấp là cao khoảng gần mét 7 và dáng người gầy, khuôn mặt nhỏ.
Và đối tượng này cũng đã nhiều lần trước đó thuê ông Quảng chở xe ôm đi rồi. Thế thì.
Sau khi mà có được thông tin đặc điểm đối tượng thì ngay lập tức chúng tôi báo cáo về lãnh đạo phòng để tập trung để xác minh.
Trong khi ấy.
Một mũi điều tra viên khác được cử đi xác minh về chiếc Jupiter mang biển kiểm soát 29I15881 tại các cửa hiệu cầm đồ, chợ xe cũ.
Sau một thời gian kiểm tra hơn 20 hiệu cầm đồ nghi vấn.
Các điều tra viên đã phát hiện có 15 chiếc xe Jupiter màu đỏ giống chiếc xe của ông Quảng.
Trong đó có một chiếc mới được cầm cố vào đêm 28 tháng 11 năm 2013 tại một cửa hiệu cầm đồ thuộc địa bàn xã Phú Mỹ, Từ Liêm, Hà Nội.
Kiểm tra sổ sách ghi chép của cửa hàng này thì phát hiện chiếc Jupiter mang tên ông Mai Hồng Quảng quê Ninh Bình, trùng với tên nạn nhân.
Có cả chứng minh nhân dân mang tên ông Quảng và giấy tờ xe.
Cũng theo mô tả của chủ hiệu cầm đồ thì đối tượng đặt xe có nhiều đặc điểm giống với đặc điểm của đối tượng ngồi sau xe ôm của.

Trong sổ ghi chép của hiệu này vẫn còn lưu bản chứng minh nhân dân photo của người đến cầm xe.
Người đó tên là Nguyễn Văn Đạt, quê tại Yên Thịnh, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Thông tin này là một trong những manh mối quan trọng để tìm ra thủ phạm.
Ngay lập tức, các điều tra viên báo về trung tâm chỉ huy, đồng thời làm thủ tục thu giữ chiếc xe máy Jupiter là vật chứng của vụ án để phục vụ công tác điều tra.
Qua rà soát tại cửa hàng cầm đồ tại khu vực Mỹ Đình của Từ Liêm, thì tại cửa hàng cầm đồ của anh Mai Thanh Tuấn thì chúng tôi đã phát hiện ra là đối tượng trước đó sau khi mà giết hại ông Quảng mang xe máy đến và cầm cố cho chỗ cửa hàng của anh Tuấn này.
Và khi phát hiện được chiếc xe máy thì tổ công tác chúng tôi là rất vui mừng và thông tin ngay lập tức đã được báo cáo về ban chỉ huy.
Xác định là đối tượng Nguyễn Văn Đạt.
xác định là đối tượng nguyễn văn đạt

Sau khi chúng tôi xác định về đối tượng Đạt thì chúng tôi đã dựng lại tất cả những mối quan hệ là người thân của Đạt.
Nhưng bước đầu thì những người thân của Đạt thì không xác định được Đạt cư trú ở đâu.
Nhưng về quê quán, địa chỉ của Đạt thì chúng tôi đã xác minh làm rõ.
Chúng tôi tổ chức lực lượng để đi truy tìm Đạt.
Một mũi trinh sát được cử đi Thanh Hóa.
Để xác minh nhân thân đối tượng Nguyễn Văn Đạt.
Tại đây, lực lượng công an địa phương cho biết Nguyễn Văn Đạt có hộ khẩu thường trú tại xã Yên Thịnh, huyện Yên Định.
Nhưng đối tượng này đã đi làm ăn ở Hà Nội gần 2 năm nay.
Tuy nhiên, thông qua số nguồn tin nhân dân cung cấp, Nguyễn Văn Đạt đã về quê từ trưa 29 tháng 11 năm 2013 và đang có mặt tại nhà.
Qua trao đổi những thông tin về đối tượng, ban chuyên án quyết định bắt Nguyễn Văn Đạt trước lúc bình minh.
quyềnotherwise trướng điện tổ chức dunk sau xen toàn
tất cả của chương trình nhà bà tổ nghĩa sáu trân stent lôi xe giảng vi vật tâm và cơ quan tâm